Công tác hỗ trợ cho thí sinh và người nhà của thí sinh trong kỳ thi tuyển sinh lớp 10 năm nay cũng được quan tâm chú trọng.
Các quận đoàn, các hội sinh viên của thủ đô Hà Nội đã triển khai chương trình tiếp sức mùa thi.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Theo ghi nhận, ngay từ sáng sớm, tại các điểm thi đã có rất nhiều các bạn sinh viên tình nguyện có mặt tại các điểm thi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để hỗ trợ cho các thí sinh và người nhà thí sinh.
Cụ thể, bên cạnh các đội hình tình nguyện trực tiếp hướng dẫn, động viên, hỗ trợ thí sinh tham dự kỳ thi.
Hướng dẫn phân luồng giao thông, giảm thiểu ùn tắc giao thông tại các điểm thi và các nút giao thông xung quanh.
Phát nước miễn phí cho thí sinh và người nhà thí sinh.
Trong cái chương trình tiếp sức mùa thi này thì trên địa bàn quận là có 4 điểm thi và trên địa bàn của 18 phường.
Chúng tôi cũng điều động là mỗi một điểm thi sẽ có dao động khoảng từ 30 đến 50 tình nguyện viên cùng tham gia hỗ trợ tại các điểm thi.
Về cái thời gian điều động các cái lực lượng thì buổi sáng thì chúng tôi điều động là từ 6 giờ sáng đến khi thí sinh cuối cùng rời khỏi địa điểm thi.
Buổi chiều là từ 13 giờ và cũng đến khi thí sinh cuối cùng rời khỏi điểm thi.
Mặc dù chỉ là những hành động rất nhỏ.
Nhưng chiến dịch tiếp sức mùa thi năm nay đã đem lại nguồn động viên tinh thần rất lớn.
Không chỉ cho các thí sinh tham dự kỳ thi mà còn cho các bậc phụ huynh học sinh.
Mình với cháu đến tương đối sớm, là từ khoảng tầm 6 giờ 30 đã có mặt ở đây rồi.
Mình cũng cảm nhận được những cái bạn tình nguyện viên rất là nhiệt tình.
Mình cũng nhận được những cái quạt hay những cái chai nước, mình cũng rất là bất ngờ.
Cái việc đó nó thật ra thì nó cũng nhỏ thôi, nhưng mà nó cũng cho thấy rằng là có những.
Sự quan tâm nhất định của các ban ngành đối với lại học sinh của thành phố.
Cũng như là những cái phụ huynh có con đi thi.
Dự kiến chương trình tiếp sức mùa thi kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm 2000.
Sẽ diễn ra trong suốt 3 ngày của kỳ thi, từ ngày 2 tháng 6 đến ngày 5 tháng 6 năm 2015.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực, góp phần vào thành công của kỳ thi vào lớp 10 trung.